Tại Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Bình, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng đã mở phiên tòa phúc thẩm.
Và tuyên phạt tử hình đối với Đinh Thị Hải Yến sinh năm 1978.
Trú tại huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình và Khăm Lạ Cong Mạ Ni, sinh năm 1981.
Quốc tịch Lào, về tội mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, khoảng giữa tháng 10 năm 2022, Đinh Thị Hải Yến đã liên hệ với một người đàn ông quốc tịch Lào.
Để hỏi mua 12 kg ma túy loại ketamin.
Người này đồng ý báo giá 3 tỷ đồng và hẹn giao dịch tại thị xã Thà Khẹc, tỉnh Khăm Muộn, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Sau đó Yến gọi điện cho Khăm Lạ Cong Mạ Ni là lái xe của công ty vận tải BM.
Để thuê vận chuyển ma túy về Việt Nam với giá 25 triệu đồng.
Khăm lạ Cong Mạ Ni đồng ý.
Giao hẹn với Khăm Lạ Công Mạn Ni xong, Đinh Thị Hải Yến đã qua Lào và cả hai đi gặp đối tượng bán ma túy.
Để giao số tiền 2 tỷ 740 triệu đồng để mua 12 kg ma túy đá.
Sau khi lấy được ma túy, Yến đã trả thêm cho Mạ Ni 40 triệu đồng tiền công.
Và Mạ Ni điều khiển xe đầu kéo mang biển số Lào có cất dấu ma túy của Yến đưa vào Việt Nam qua cửa khẩu quốc tế Cha Lo.
Đến 2 giờ ngày mười tháng 11 năm 2022, Mạ Ni điều khiển xe có vận chuyển ma túy lưu thông đến địa phận thị trấn Đồng Lê.
Huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.